Thưa quý vị, Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo OCHA của Liên Hợp Quốc cho biết.
Mưa lớn và lũ lụt trên khắp Tây và Trung Phi đã khiến 1.400 người thiệt mạng, 2,9.
Triệu người phải sơ tán và hơn 513.000 căn nhà bị phá hủy.
Thông báo của cơ quan trên nêu rõ trận lũ lụt tồi tệ nhất trong nhiều năm qua ở Trung và Tây Phi.
Đã ảnh hưởng tới cuộc sống của 8,2 triệu người tại 20 quốc gia trong khu vực.
Toàn bộ đất canh tác, tài sản và gia súc của họ đều bị tác động.
Cũng theo cơ quan trên, nhiều khu vực ở Trung Phi đang phải vật lộn với tình trạng mất an ninh lương thực.
Suy dinh dưỡng, bất ổn và bạo lực nghiêm trọng.
Chính quyền nhiều nước và các địa phương đang tích cực triển khai công tác ứng phó với sự hỗ trợ từ các cơ quan nhân đạo.